Thưa quý vị, với tên gọi Thành phố hôm nay, một bản tin chuyên về kinh tế sẽ được ANTV cho ra mắt khán giả vào đầu năm 2000.
Vì sao lại là tên gọi này? Bản tin mới có điểm gì khác biệt?
Ngay bây giờ, mời quý vị khán giả cùng đến với trường quay của thành phố hôm nay để có những cảm nhận đầu tiên về format.
Mới này.
Thành phố Hồ Chí Minh, một thành phố sôi động không ngừng phát triển về muôn mặt của đời sống kinh tế, văn hóa, xã hội.
Là một đô thị lớn nhất Việt Nam về dân số và quy mô đô thị hóa, mỗi năm thành phố Hồ Chí Minh luôn là địa phương đóng góp GDP lớn nhất cả nước.
năm đầu tiên của việt nam chuẩn bị được đưa vào phục vụ người dân

cách nối thông tin với người dân từ gần gũi độc đáo và mới mẻ hơn
Thành phố hôm nay sẽ có một cái điểm nhấn như thế nào để tạo ra được sự khác biệt?
Đồng thời cũng tạo ra được sức hấp dẫn với công chúng.
Bởi vì thế mạnh của truyền hình Công an Nhân dân chính là tin tức về an ninh trật tự, tin tức nội chính.
Còn thành phố hôm nay thì lại mang một màu sắc hoàn toàn khác.
Đó là về đời sống kinh tế.
Chính vì thế thì chúng tôi cũng đã đưa ra những cái phương án để làm sao mà cố gắng cho khán giả thấy rằng là đây là một cái format năng động.
Ở đây năng động được thể hiện từ góc nhìn về những cái vấn đề tin tức, những tin tức đưa vào chương trình.
Phải được thể hiện dưới góc nhìn của người dân, những người đang được hưởng thụ tất cả những cái điều kiện đó.
Và người dân sẽ phản ứng như thế nào với tất cả những điều đó?
Thì phóng viên của chúng tôi, những phóng viên trẻ của chúng tôi sẽ đi đến tận nơi.
Sẽ phỏng vấn người dân, tương tác với họ.
Và làm sao đấy để có thể phản ánh được mọi mặt đời sống kinh tế của người dân.
Không chỉ riêng thành phố Hồ Chí Minh mà có thể là trên mọi mặt, mọi miền của đất nước.
Làm sao đấy để công chúng thấy rằng qua thành phố hôm nay có thể nhìn thấy được những bức tranh toàn cảnh về đời sống kinh tế.
Tiêu dùng và rất là nhiều những cái vấn đề mới phát sinh trong cuộc sống.
Vai trò của người dẫn chương trình cũng là điểm nhấn quan trọng của bản tin.
Với tiêu chí luôn tươi trẻ và đầy sôi động của bản tin.
Buổi casting tìm người dẫn chương trình cho bản tin thành phố hôm nay đã mang lại niềm hứng khởi cho ekip thực hiện.
Khi các người dẫn chương trình trẻ thể hiện một bầu nhiệt huyết với những kiến thức phong phú.
Ứng biến nhanh nhẹn linh hoạt cho từng tình huống dẫn đa dạng.
Các tình huống xử lý sự cố có thể xảy ra trên sóng mà ban giám khảo đề ra.
Tiêu chí cho chúng tôi lựa chọn biên tập viên là có gương mặt hiện dẫn tốt.
Có kiến thức về xu hướng kinh tế.
Có sự tự tin và khả năng truyền đạt tốt về thông tin.
Diễn đạt được các phân tích về kinh tế.
Khi mà được casting, thông tin casting thì em cảm thấy rất là hào hứng.
Bởi vì đây là một cái bản tin trước giờ em dẫn.
Toàn là bản tin đời sống này, kinh tế, nó thuần luôn.
Nhưng mà lần này thì là một sự kết hợp vừa kinh tế mà vừa có sự trẻ trung.
Năng động và hiện đại trong đó nữa, thì nên là em cảm thấy rất là thú vị và hào hứng.
Để có thể trong tương lai được hợp tác với chương trình.
Vì vậy em nghĩ là với bản tin kinh tế thì sẽ nhận được.
Sự quan tâm từ những bạn trẻ như thế này.
Và họ cũng sẽ chờ đợi những cái thông tin từ An Ninh TV.
Nên em nghĩ đây là một trong những chương trình.
Mà sẽ thu hút được sự quan tâm của các bạn.
Phân tích góc nhìn và xu thế phát triển kinh tế.
Cảnh báo những vấn đề nóng trong an toàn tiêu dùng.
Cập nhật những vấn đề về đô thị, môi trường sống.
Ngoài ra còn có các chuyên mục talk show.
Phân tích những thành tựu hạn chế của các lĩnh vực kinh tế sôi động.
Câu chuyện đa chiều của thị trường.
Giúp người dân được trang bị những kiến thức cơ bản.
Về nhiều mặt đời sống kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh tươi đẹp và năng động.
Là những thông tin mà bản tin Thành phố hôm nay.
Của cơ quan đại diện tại tp hcm.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân hy vọng mang lại.
Với 15 phút mỗi ngày.
Đồng hành cùng với bản tin mới sắp ra mắt trên kênh ANTV.
Vào đầu năm 2022 của chúng tôi.
Quý khán giả xem truyền hình sẽ thưởng thức được những bữa tiệc thông tin bổ ích.
Với những góc nhìn mới.
Mang phong cách thể hiện mới ở nhiều lĩnh vực mới tại thành phố Hồ Chí Minh.